Mỹ và Hàn Quốc hôm nay thông báo trong vòng 10 ngày tới, hai bên sẽ tiến hành cuộc tập trận chung thường niên quy mô lớn nhất từ trước tới nay.
Động thái trên dự báo sẽ làm gia tăng căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên.
Hội đồng tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc và lực lượng Mỹ tại Hàn Quốc thông báo.
Hai nước đồng minh có kế hoạch khởi động cuộc tập trận quân sự chung mùa xuân thường niên vào cuối tháng này.
Theo đó, cuộc tập trận Lá chắn tự do dự kiến diễn ra liên tục từ ngày 13 đến ngày 23 tháng 3 tới.
Đây sẽ là cuộc tập trận chỉ huy chung mô phỏng trên máy tính giữa hai nước dài nhất từ trước đến nay.
Sự kiện này bắt đầu đồng thời với cuộc tập trận thực địa mới với quy mô lớn mang tên là Chắn Chiến binh. 북한의.
Cuộc tập trận chung Lá chắn tự do được thiết kế để tăng cường năng lực phản ứng của đồng minh Mỹ-Hàn.
Bằng cách tập trung vào kịch bản tập trận về các mối đe dọa và môi trường an ninh đang thay đổi.
Chẳng hạn như chương trình tên lửa và hạt nhân tiên tiến của Triều Tiên.
Cũng như các bài học rút ra từ các cuộc chiến tranh và xung đột gần đây.
Trước khi tiến hành cuộc tập trận Lá chắn tự do.
Mỹ và Hàn Quốc có kế hoạch tiến hành một cuộc tập trận quản lý khủng hoảng kéo dài 4 ngày.
Theo đánh giá của giới chuyên gia, động thái trên của Mỹ và Hàn Quốc dự báo sẽ làm gia tăng căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên.
Bởi từ trước đến nay, các cuộc tập trận chung Mỹ-Hàn là một trong những nguyên nhân gây ra các vụ phóng tên lửa của Triều Tiên.